Tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, mưa lớn liên tiếp mấy ngày qua đã làm nhiều diện tích lúa sắp đến thời điểm thu hoạch bị đổ ngã.
Khiến cho người nông dân lo ngại về sản lượng.
Ghi nhận tại xã Thường Phước 1, huyện Hồng Ngự, nhiều ruộng lúa chỉ còn một tuần nữa là đến thời điểm thu hoạch.
Nhưng lại bị đổ ngã do mưa lớn, ước năng suất giảm khoảng 30% sau thu hoạch.
Nhiều nông hộ thậm chí phải tốn thêm chi phí tiền thuê máy cắt thu hoạch cao hơn 100.000 đồng một công so với thông thường.